Bệnh viện Bãi Cháy Quảng Ninh mới đây đã tiếp nhận bệnh nhân CVT 50 tuổi.
Chú huyện Đình Lập, tỉnh Lạng Sơn đến khám vì bị đau vùng ngực kèm ho khạc đờm.
Khai thác tiền sử được biết, bệnh nhân có tiền sử uống rượu, hút thuốc lào nhiều năm.
Các triệu chứng trên xuất hiện 2 tuần trở lại đây.
Tại bệnh viện, bệnh nhân được chụp CT scanner lồng ngực.
Kết quả phát hiện tổn thương dạng hang vùng đỉnh phổi phải kèm tổn thương đông đặc.
Dây tổ chức kẽ lân cận, dây mang phổi vùng đỉnh phải.
Kết quả sinh thiết phổi màng phổi dưới, cắt lớp vi tính chẩn đoán viêm do nấm Aspergillus xâm lấn.
Các bác sĩ đã hội chẩn kết luận bệnh nhân bị u nấm phổi Aspergillus.
Và chỉ định phẫu thuật nội soi cắt phân thùy phổi phải có u khu trú.
Ca phẫu thuật do bác sĩ chuyên khoa 2 Hoàng Văn Quyết, trưởng phòng tổ chức cán bộ.
Tiến sĩ bác sĩ Nguyễn Văn Hiệp, Phó trưởng phòng đào tạo và chỉ đạo tuyến cùng ekip mổ thực hiện.
Các bác sĩ sử dụng duy nhất một đường mổ khoảng 3 cm tiếp cận vùng tổn thương.
Khéo léo phẫu tích, gỡ dính, thành công cắt phân thủy đỉnh phổi phải chứa khối u.
Sau phẫu thuật 4 ngày, vết mổ liền nhanh, bệnh nhân có thể vận động đi lại.
Hồi phục sức khỏe nhanh chóng, có thể xuất viện.
U nấm phổi được hình thành do nấm sợi phát triển trong hang phổi có từ trước.
Như hang phổi do bệnh lao, hang phổi sau áp xe phổi hoặc do giãn phế quản.
Các bào tử nấm phát triển trong các hang phổi đó sinh ra bệnh u nấm phổi.
Hầu hết các trường hợp nhiễm u nấm phổi không có triệu chứng.
Đôi khi do u nấm gây viêm mô hạt xung quanh mạch máu phổi có thể dẫn đến ho ra máu.
Nếu không phát hiện và điều trị kịp thời, u nấm phổi có thể ảnh hưởng đến sức khỏe và tính mạng của bệnh nhân.
Bác sĩ chuyên khoa Hoàng Văn Quyết, trưởng phòng tổ chức cán bộ cho biết.
Trước đây, bệnh nhân u nấm phổi thường được điều trị phẫu thuật bằng phương pháp mổ mở kinh điển.
Ngày nay, phẫu thuật nội soi lồng ngực cắt u nấm phổi được coi là phương pháp hiện đại.
Có độ an toàn, hiệu quả cao, ưu điểm vượt trội hơn phương pháp mổ mở truyền thống.
Như vết mổ nhỏ chỉ khoảng 3 cm, đảm bảo tính thẩm mỹ, giảm đau đớn và ít suy giảm chức năng hô hấp sau mổ.
Hạn chế các nguy cơ biến chứng do chảy máu, nhiễm trùng vết mổ trong và sau phẫu thuật.
Bệnh nhân trải qua quá trình hậu phẫu nhẹ nhàng, có thể xuất viện sau 5 đến 7 ngày đối với phẫu thuật nội soi thay vì 10 đến 12 ngày đối với mổ mở.
Đối với u nấm phổi, việc điều trị nội khoa với thuốc kháng nấm thường không có hiệu quả.
Vì vậy, phẫu thuật nội soi lồng ngực là giải pháp tối ưu, giúp loại bỏ u nấm phổi an toàn, hiệu quả, giúp bệnh nhân tiết kiệm thời gian và chi phí điều trị.
Chia sẻ về bệnh nấm phổi, tiến sĩ bác sĩ Nguyễn Thị Bích Ngọc, trưởng khoa hô hấp Bệnh viện Phổi Trung ương cho biết. Nấm phổi xâm lấn thì tỷ lệ tử vong bệnh rất là cao. Tỷ lệ tử vong có thể từ 30 đến 80% số người mắc bệnh. Thì tùy theo tình trạng bệnh nền mà bệnh có yếu tố tiên lượng xấu nhiều hay là ít. Nếu mà bệnh nấm phổi xâm lấn mà không điều trị thì 100% bệnh nhân sẽ tử vong. Ở Việt Nam thì một lượng rất là lớn bệnh nhân đã được chẩn đoán.
Nhầm nấm phổi là lao phổi. Trong một nghiên cứu, 50% những bệnh nhân đã từng mắc lao đến khám tại các cơ sở chữa trị về bệnh lao thì 50% đó là nấm phổi.
Nếu như chúng ta mà không nghĩ đến nấm phổi thì chúng ta đã chẩn đoán sai cho khoảng 50% số trường hợp bệnh nhân đến khám và chúng ta sẽ điều trị sai cho khoảng 50% số trường hợp.
Nấm phổi là một dạng nhiễm trùng phổi và thường xảy ra ở những người suy giảm miễn dịch hoặc đang mắc phải một bệnh lý mãn tính nào đó.
Hoặc từng có những tổn thương ở phổi.

Tuy nhiên, nguy cơ tử vong do nấm phổi lên tới 70% nếu không được điều trị kịp thời.
Hiện nay, việc điều trị nấm phổi không gặp nhiều khó khăn.
Tuy nhiên, việc phát hiện sớm và chẩn đoán bệnh từ giai đoạn đầu là rất khó.
Các triệu chứng ban đầu của bệnh dễ bị nhầm lẫn với các bệnh lý viêm nhiễm đường hô hấp thông thường khác nên người bệnh thường chủ quan.
Nấm phổi không phải là một căn bệnh phổ biến và hiếm khi xảy ra ở người khỏe mạnh.
Người mắc bệnh nấm phổi có thể được chữa khỏi hoàn toàn nếu được phát hiện và điều trị trong giai đoạn sớm.
Tuy nhiên, bệnh nấm phổi sẽ rất nguy hiểm và gia tăng tỷ lệ tử vong nếu người bị nấm phổi không được chẩn đoán và điều trị sớm.
Lúc này, các bào tử nấm nhân lên và lây lan nhanh chóng sang các cơ quan khác trong cơ thể.
Từ đó gây ra các biến chứng nghiêm trọng như nấm não, nấm mảng não, viêm cơ, viêm nội nhãn, nhiễm nấm huyết.
Ngoài ra, các triệu chứng ban đầu của nấm phổi dễ bị nhầm lẫn với nhiều bệnh lý khác trên hệ hô hấp.
Khiến người bệnh chủ quan không đi thăm khám sớm.
Từ đó, bệnh càng trở nên trầm trọng hơn và làm tăng nguy cơ tử vong.
Mặc dù mọi người thường hít phải loại nấm này từ không khí.
Nhưng loại nấm này chỉ ảnh hưởng đến những người có hệ miễn dịch suy giảm nặng như bệnh nhân ung thư máu, ung thư các cơ quan khác.
Sau cấy ghép tạng hoặc điều trị các thuốc ức chế miễn dịch dài ngày dẫn đến bệnh nấm Aspergillus xâm lấn.
Loại nấm này cũng có thể gây bệnh ở những người đã hoặc đang có bệnh tại phổi.
Chẳng hạn như những người đã từng mắc lao phổi, hen suyễn hay xơ nang phổi, dẫn đến bệnh nấm Aspergillus phổi mãn tính.
Tại Việt Nam, hiện chưa có số liệu cụ thể về bệnh nấm phổi do Aspergillus.
Ở Việt Nam, do dịch tễ lao cao nên gánh nặng nấm Aspergillus phổi mạn tính lớn.
Khoảng 50% bệnh nhân đã từng mắc lao, đến khám lại tại các cơ sở chuyên khoa hô hấp, mắc nấm Aspergillus phổi mãn tính.
Việt Nam cũng là nước có gánh nặng nấm Aspergillus phổi mãn tính đứng thứ 5 trên thế giới với trên 55.000 ca.
Người mắc nấm phổi nếu không được điều trị, phần phổi bị phá hủy sẽ ngày một lớn, dẫn đến mất chức năng phổi.
Lâm sàng biểu hiện là ho ra máu, khó thở và suy mòn, dần dần người bệnh sẽ tử vong.
Trên thế giới, tỷ lệ sống của bệnh nhân nấm Aspergillus phổi mạn tính sau 1 năm, 5 năm, 10 năm tương ứng là 86.
Tỷ lệ mắc nấm Aspergillus phổi mãn tính ở bệnh nhân lao mới 14% và lao đã điều trị.
56%. Nấm phổi là một bệnh lý nhiễm trùng do nấm xâm nhập vào phổi.
Nấm phổi do các loại nấm khác nhau gây ra, phổ biến nhất là Aspergillus.
Nấm có thể tồn tại ở nhiều nơi trong môi trường như đất, nước, không khí, trên các vật dụng và có thể xâm nhập vào cơ thể qua đường hô hấp, thường gặp ở những người có hệ miễn dịch yếu.
Các triệu chứng thường gặp khi mắc bệnh nấm phổi.
Tùy thuộc vào chủng vi nấm ký sinh cùng với tình trạng sức khỏe tổng thể của người bệnh mà triệu chứng bệnh sẽ khác nhau, cụ thể như sau.
Nấm phổi do nấm Candida.
Các triệu chứng như sốt cao đột ngột hoặc sốt cao kéo dài, khàn tiếng, khó thở, ho khan hoặc ho có đờm.
Ngoài ra, người bệnh sẽ thấy xuất hiện một lớp màu trắng bao phủ trên bề mặt lưỡi, khoang miệng và họng, từ đó gây tổn thương, khiến người bệnh gặp khó khăn trong việc ăn uống và sụt cân nhanh chóng.
Nấm phổi do nấm Cryptococcus.
Các triệu chứng như sốt kèm theo đau đầu dữ dội, chóng mặt, ho kéo dài, khó thở, đau tức ngực, rối loạn ý thức, có thể hôn mê, xuất hiện các nốt phỏng hoặc loét ở họng và miệng.
Nấm phổi do nấm Aspergillus.
Nấm phổi do nấm Aspergillus gây ra sẽ được chia thành ba thể khác nhau là u nấm phổi, nấm phổi phế quản dị ứng, nấm phổi xâm nhập.
Ở mỗi thể bệnh lại xuất hiện các triệu chứng khác nhau. Tuy nhiên, hầu hết đều có các đặc điểm như sốt cao và ho dai dẳng là hai triệu chứng điển hình nhất, cơ thể mệt mỏi, chán ăn.
Dẫn đến sụt cân, đau tức ngực, đau họng, đau đầu.
Trong trường hợp bệnh ở thể phế quản dị ứng, người bệnh có thể xuất hiện thêm các triệu chứng tổn thương hệ hô hấp khác như hen phế quản.
Trường hợp ở thể nấm phổi xâm nhập hoặc u phổi thì có thể gây ra hiện tượng ho ra máu rất nguy hiểm.
Nguyên nhân nhiễm nấm phổi là gì?
Vi nấm có thể tồn tại ở nhiều môi trường khác nhau như nước, đất, trong không khí, trên bề mặt vật dụng, hay thậm chí là sống trên da hoặc bên trong cơ thể người.
Nấm gây bệnh thường có các đặc điểm như hình sợi, có nhân, thành tế bào là hợp chất glucid và được bao phủ bởi kitin.
Nấm sinh sản cực kỳ nhanh chóng bằng hình thức nhân đôi tế bào hoặc sinh sản vô tính.
Vì nấm là một loại vi sinh vật không có rễ nên cần có vật sống để chúng ký sinh hoặc sống bằng hình thức hoại sinh.
Một số chủng nấm được xem là tác nhân chính gây ra bệnh nấm phổi là Candida, Aspergillus, Cryptococcus.
Hầu hết các loại nấm không thể xâm nhập vào các cơ quan để gây hại khi cơ thể người khỏe mạnh.
Tuy nhiên, nấm sẽ phát triển và gây bệnh tại phổi khi cơ thể con người vô tình tạo ra những điều kiện thuận lợi.
Những đối tượng sau đây sẽ dễ mắc phải bệnh nấm phổi hơn người khỏe mạnh bao gồm.
Những người sử dụng corticoid trong dài ngày hoặc lạm dụng thuốc kháng sinh.
Những người cao tuổi, người mắc bệnh lý mạng tính lâu năm.
Người suy giảm hệ miễn dịch khiến cơ thể không đủ sức để chống lại sự phát triển của nấm gây bệnh.
Chẳng hạn người bị nhiễm HIVS, bệnh nhân ghép tạng.
Người bị rối loạn chuyển hóa hoặc suy dinh dưỡng.
Mắc các bệnh lý về máu gây giảm bạch cầu kéo dài như bệnh bạch cầu cấp tính hoặc bệnh lympho.
Người từng bị bệnh lao phổi.
Việc điều trị bệnh nấm phổi sẽ không quá khó nếu người bệnh được chẩn đoán sớm, chính xác và điều trị đúng cách.
Bác sĩ sẽ dựa vào loại nấm gây bệnh và kết quả của kháng sinh đồ để cho người bệnh sử dụng các loại thuốc kháng nấm phù hợp.
Có rất nhiều loại thuốc kháng nấm trên thị trường.
Tuy nhiên, các nhóm thuốc sau đây thường sẽ đem lại hiệu quả điều trị bệnh nấm phổi cao nhất.
Nhóm thuốc echinocandins, nhóm thuốc này đem lại hiệu quả điều trị cao và an toàn.
Nhóm thuốc Amphotericin B thường được sử dụng dưới dạng liposome để giảm tối đa độc tính của thuốc.
Nhóm thuốc azole, nhóm này có thể được chỉ định điều trị nấm phổi.
Tuy nhiên, đối với trường hợp bệnh do vi nấm Aspergillus thường ít được chỉ định vì tỷ lệ kháng thuốc khá cao.
Ngoài ra, trường hợp người bị bệnh nấm phổi do di chứng của bệnh lao phổi thì phương pháp điều trị nội khoa không đem lại hiệu quả.
Bác sĩ sẽ chủ động bơm trực tiếp một lượng amphotericin thông qua ống nội soi để đưa thuốc vào hang lao có u nấm.
Biện pháp này được chỉ định cho bệnh nhân nấm phổi có biểu hiện ho ra máu nhẹ.
Ngược lại, nếu tình trạng ho ra máu nặng thì khả năng cao bệnh đã chuyển biến xấu và có thể phải thực hiện phẫu thuật do động mạch phế quản đã bị bít tắc.